Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định phê duyệt chương trình mục tiêu phát triển kinh tế thủy sản bền vững giai đoạn hai nghìn.
Chương trình nhằm khai thác tiềm năng lợi thế phát triển bền vững của ngành thủy sản, phấn đấu trở thành ngành sản xuất hàng hóa lớn.
Có cơ cấu và các hình thức tổ chức sản xuất hợp lý, có năng suất, chất lượng hiệu quả và khả năng cạnh tranh cao.
Hội nhập vững chắc vào nền kinh tế quốc tế gắn với bảo vệ nguồn lợi, môi trường sinh thái.
Từng bước nâng cao thu nhập và mức sống của ngư dân, góp phần bảo vệ quốc phòng an ninh trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Phấn đấu đến năm 2020, tốc độ tăng giá trị sản xuất thủy sản bình quân hàng năm đạt 6%.
Tổng sản lượng thủy sản đạt từ 6,5 đến 7 triệu tấn, giá trị xuất khẩu thủy sản đạt từ 8 đến 9 tỷ đô la Mỹ.